Tại Kiên Giang, thời gian qua, thông qua các chương trình dự án chính sách của Trung ương.
Tỉnh đã tập trung triển khai hỗ trợ đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng ở vùng đồng bào dân tộc.
Tập trung ở 8 xã thuộc chương trình 135 của chính phủ.
Nhờ vậy, đời sống của bà con dân tộc Khmer trên địa bàn tỉnh đã được cải thiện.
Thông qua các chương trình dự án, các chính sách từ nguồn vốn trung ương và địa phương.
Kiên Giang đã đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, hướng dẫn chuyển giao khoa học kỹ thuật, tạo điều kiện.
Phát triển sản xuất, đào tạo nghề, tổ chức các lớp tập huấn kỹ thuật trồng trọt.
Chăn nuôi cho đồng bào dân tộc Khmer với tổng kinh phí trên 200 tỷ đồng.
Các tổ chức tín dụng đã cho 11.125 lượt hộ đồng bào dân tộc Khmer.
Vay gần 474 tỷ đồng phát triển sản xuất.
Bố trí 19 tỷ đồng thực hiện chính sách hỗ trợ nước sinh hoạt cho trên 10.000 hộ đồng bào.
Tiếp tục thực hiện giai đoạn 2 dự án cung cấp điện cho 2.431 hộ đồng bào Khmer với số vốn 45 tỷ đồng.
Từ đó góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo trong đồng bào dân tộc Khmer từ 10.124 hộ cuối năm 2000.
Xuống còn 8.724 hộ vào đầu năm 2015.
Diện mạo nông thôn vùng đồng bào dân tộc Khmer đã có nhiều thay đổi.
Góp phần củng cố niềm tin của đồng bào dân tộc Khmer vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.